Như vậy là tính đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận 459 ca mắc, hiện đã có 369 ca được điều trị khỏi, 90 ca đang được điều trị.
Trong đó có 2 ca nặng, 9 ca đã âm tính lần 1 và 3 ca âm tính từ lần 2 trở lên.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Y tế quyết định tăng cường chi viện nhân lực phòng chống dịch bệnh tới Đà Nẵng để giúp cho địa phương này ứng phó tốt hơn với dịch COVID-19.
Thành phần chi viện bao gồm các chuyên gia từ Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Môi trường Y tế, Cục Phòng chống HIV/AIDS, Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, các chuyên gia sẽ phối hợp với 3 tổ công tác đặc biệt về giám sát dịch, xét nghiệm và điều trị mà Bộ Y tế cử đến Đà Nẵng từ hôm 25 tháng 7.
Toàn bộ lực lượng này sẽ do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Như Dương, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm trưởng đoàn.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế còn huy động hàng trăm sinh viên của Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng và Đại học Y Dược Huế tham gia thực hiện các hoạt động phòng chống dịch tại Đà Nẵng.
Bộ Y tế cũng điều tới Đà Nẵng 10 máy thở và hỗ trợ thêm khẩu trang N95 cho các bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và Bệnh viện Trung ương Huế.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 7, thành phố Hội An sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, các địa phương gồm thị xã Điện Bàn, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam sẽ tạm thời dừng các hoạt động thể dục thể thao.
Các hoạt động kinh doanh nhà hàng, cà phê, giải khát để phòng chống dịch.
Để chuẩn bị cho việc thực hiện giãn cách xã hội, trong ngày hôm nay, chính quyền và các lực lượng chức năng và người dân thành phố Hội An đã thực hiện các nội dung giãn cách.
Các tuyến đường đi vào thành phố Hội An được kiểm soát chặt chẽ, các tuyến đường trong thành phố hầu như vắng khách du lịch.
Người dân Hội An bắt đầu giữ khoảng cách giữa người với người, cộng đồng với cộng đồng, hạn chế tối đa ra ngoài trừ các trường hợp thật sự cần thiết.
Trường hợp ra khỏi nhà đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét. Một số hoạt động và địa điểm cũng được tạm dừng, trong đó có các bãi tắm biển.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến với đại dịch Covid-19.
Mặc dù không tham gia trực tiếp khám và điều trị cho các bệnh nhân, thế nhưng những chiến sĩ công an nhân dân thực sự là những người đi đầu trong trận chiến này.
Vượt lên tất cả những khó khăn đặc thù, trong đó có cả nguy cơ bị lây nhiễm cao, họ đang ngày đêm thầm lặng để cống hiến, góp một phần không nhỏ trong công cuộc chống dịch COVID-19.
Giờ tại cổng bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tại đây còn tiếp nhận và vận chuyển nhiều hàng hóa cứu trợ của người dân.
Gửi vào trong bệnh viện cho người thân và các bác sĩ.
Ca trực của mỗi chiến sĩ được bắt đầu từ lúc 19 giờ tối cho đến 7 giờ sáng hôm sau.
Dù cường độ làm việc liên tục, nhưng những chiến sĩ vẫn luôn nỗ lực, quyết không để ai trong vùng bị cách ly thiếu thốn về nhu yếu phẩm.
Thời tiết rất nóng và người ta đưa đồ tiếp viện vô trong nhà với lại trong viện là cũng rất là nhiều, cũng rất là đông.
Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ cũng là vất vả.
Nhưng mà sau cái vất vả đó thì anh em rất là cố gắng để hoàn thiện tốt cái đảm bảo an ninh trật tự trong khu vực phong tỏa cách ly.
Thì mình cũng là người dân Đà Nẵng cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức nhỏ bé thôi.
Nhưng mà mình muốn tiếp thêm sức lực cho mấy anh trực đêm để cho có sức khỏe, để rồi trực cho tốt công việc.
Nói chung là.
Mong cho Đà Nẵng chóng mau hết dịch để cho người dân trở lại sống bình thường.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, các cán bộ chiến sĩ còn là những nhà tâm lý để động viên người nhà bệnh nhân.
Vì lo lắng cho người thân đã hàng đêm đứng ở cổng viện trông ngóng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch đều xác định rằng đây là nhiệm vụ thiêng liêng của những người lính.
Sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Những lúc người dân tới.
Hỗ trợ anh em đồ ăn thức uống thì cảm giác mình nó vui lắm.
Cố gắng tự động viên bản thân, cũng vì nhân dân mà cố gắng phục vụ.
Anh em thì biết là cái nhiệm vụ khi mà tiếp xúc gần với lại khu vực có nguy cơ là nhiễm bệnh thì cũng rất là nguy hiểm.
Do đó thì trong quá trình triển khai lực lượng thì cũng quán triệt tinh thần trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ.
Hiện nay cũng với cái tinh thần rất là cao.
Để tham gia cái tuyến đầu để phòng chống dịch.
Tuy nhiên là cũng không có chủ quan trong cái việc phòng ngừa dịch bệnh.
Đối với lại bản thân cũng như là để giữ gìn sức khỏe của bản thân mình.
Về trách nhiệm của cơ quan đơn vị thì cũng trang bị cho anh em các kiến thức phòng chống dịch.
Cũng như là các trang bị cần thiết để phòng chống dịch.
Dịch bệnh có thể kéo dài nhiều ngày nữa và khó khăn phía trước vẫn còn nhiều.
Nhưng trên khuôn mặt của các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm túc trực.
Chăm sóc, giúp đỡ người bệnh vẫn ánh lên tinh thần lạc quan.
Bởi các anh biết sự có mặt của mình tại đây là điểm tựa cho những người dân yên tâm hơn.
Trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh nguy hiểm này.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng loạt các vụ xuất nhập cảnh trái phép.
Hòng trốn sự kiểm soát của lực lượng chức năng đã bị phát hiện.
Trước đó vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 30 tháng 7, tổ công tác công an phường Phú Thạnh.
Quận Tân Phú, tp Hcm.
Khi tuần tra kiểm soát đã phát hiện.
Một người quốc tịch Trung Quốc lưu trú trái phép tại một khách sạn trên địa bàn.
Khi phát hiện thấy lực lượng chức năng, nhóm này đã nhanh chóng tỏa ra nhiều hướng bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy tìm và bắt giữ được các đối tượng.
Bước đầu xác định các đối tượng trên đến từ tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Nghi vấn nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Công an quận Tân Phú đã đưa 11 đối tượng trên đến điểm cách ly.
Cũng vào rạng sáng ngày hôm nay tại khu vực xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an cũng đã phát hiện và ngăn chặn bắt giữ 11 người.
Trong đó có 3 người Việt Nam, 8 người Trung Quốc đi trên hai xe ô tô.
Đang tìm cách xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Campuchia.
Hiện công an huyện Bến Cầu đang phối hợp với trung tâm y tế huyện.
Để chuyển 11 người trên đến địa điểm cách ly theo quy định.
Trong khi đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố bị can.
Đối với Phạm Mạnh Huynh, Hiên Văn Tuấn và Phùng Quyết Sinh.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Ra quyết định truy nã đối với Hiên Văn Tuấn, chủ mưu trong vụ án này.
Cụ thể vào đầu tháng 5 năm 2020, Hiêm Văn Tuấn mở công ty shipper Móng Cái.
Có địa chỉ tại thành phố Móng Cái làm dịch vụ vận chuyển hàng.
Tuấn thuê Phạm và Sinh điều hành công ty.
Vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 6, Tuấn gọi điện cho Huynh đi đón 6 người Trung Quốc.
Tại khu vực xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái trở về văn phòng công ty.
Tại đây Huynh và Sinh thuê thêm hai người nữa chở số người Trung Quốc.
Trên đến địa.
Phận của trạm km 15.
Tuy nhiên, khi các đối tượng này đi đến trạm km 15.
Thì đối tượng đi đầu bị phát hiện nên cả nhóm quay về công ty.
Năm người Trung Quốc còn lại bị bắt giữ và đưa đi để cách ly y tế.
Hiện công an thành phố Móng Cái đã bàn giao hồ sơ cho phòng an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh để xử lý theo thẩm quyền.
Phạm Mạnh Huynh và Phùng Quyết Sinh bị bắt khẩn cấp.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.

Rồi là các thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật.
Vâng, ngay bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với.
Nhịp sống 24/7 với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, bằng cách dụ nạn nhân vào khách sạn để quan hệ đồng tính.
Khi con mồi sập bẫy sẽ bị các đối tượng dàn cảnh để cướp tài sản.
Lấy tiền mua ma túy hút chích.
Đây là thủ đoạn của các đối tượng trong băng cướp.
Mà công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bắt giữ vào ngày 29 tháng 7.
Bốn đối tượng trong băng cướp tài sản bị bắt.
Do Lê Vũ Anh Hào, ngụ tại quận 6 cầm đầu.
Trước đó Hào sử dụng mạng xã hội Zalo.
Để kết bạn với một người trò chuyện thân tình.
Sau đó rủ rê người đàn ông này đi khách sạn.
Trong quá trình này, Hào gọi điện cho đồng bọn.
Mang theo công cụ hỗ trợ để khống chế.
Uy hiếp người này cướp điện thoại và xe máy.
Số tài sản cướp được Hào đưa cho đối tượng Nguyễn Hoàng Thanh.
Cùng ngụ tại quận 6 mang đi tiêu thụ lấy tiền tiêu xài.
Sau khi bị cướp, người này trình báo công an.
Ngay lập tức cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đã lần theo manh mối, nhanh chóng khám phá vụ án.
Bắt giữ toàn bộ đối tượng cùng tăng vật có liên quan.
Cơ quan điều tra cũng khuyến cáo người dân.
nhất là những người đồng tính không nên nhanh chóng đặt lòng tin
Vào những người lạ trên mạng xã hội.
Để tránh việc bị lừa đảo cướp tài sản.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày theo dõi.
Chiều ngày 30 tháng 7, đội quản lý thị trường số 3.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm.
Đã kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại thiết bị Nam Anh.
Địa chỉ tại số 618A, đường Trần Đại Nghĩa.
Khu phố 7, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Phát hiện số lượng lớn khẩu trang y tế.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Tiến hành kiểm tra tại trụ sở công ty.
Cũng là địa điểm sản xuất khẩu trang.
Lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện.
Tại cơ sở sản xuất này đang chứa trữ trong kho.
Hơn 120 thùng tương đương hơn 100.000 khẩu trang 3M.
Qua xác minh, số khẩu trang này đều là khẩu trang giả.
Nhãn hiệu khẩu trang 3M của Mỹ sản xuất.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Và niêm phong số hàng giả này để làm rõ xử lý.
được biết thời gian gần đây dịch covid mười chín
Đang diễn biến phức tạp, nhu cầu sử dụng khẩu trang.
Của người dân tăng cao nên một số cơ sở cá nhân.
Vì lợi nhuận trước mắt đã tìm cách sản xuất khẩu trang.
Không đảm bảo chất lượng, sử dụng nguyên liệu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để sản xuất khẩu trang.
Bán ra thị trường hoặc có hành vi găm hàng.
Thổi giá khẩu trang lên cao để thu lợi bất chính.
Trong thời gian tới, Cục Quản lý thị trường thành phố.
Tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết ngày 28 tháng 7, gần 6.000 người rời khỏi Đà Nẵng.
Từ ngày 1 tháng 7 đã khai báo y tế.
70 người đã lấy mẫu xét nghiệm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các trạm y tế phường xã đang tích cực.
Kêu gọi người dân đến khai báo và lấy mẫu tại địa phương.
Kính thưa quý vị, chỉ mới đầu giờ sáng nhưng tại trạm y tế.
Phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có rất đông người dân tập trung đến để lấy mẫu xét nghiệm.
Đây là những người trở về từ Đà Nẵng trong vòng 14 ngày vừa qua.
Và đây là một trong những biện pháp phòng ngừa dịch bệnh Covid-19.
Của Thành phố Hồ Chí Minh triển khai mạnh trong những ngày vừa qua?
Trong 2 ngày qua, Trung tâm Y tế quận Thủ Đức, tp hcm.
Đã tiến hành tiếp nhận khai báo y tế và lấy mẫu phết họng.
Khoảng 2.000 người dân trở về từ Đà Nẵng trong những ngày qua.
Để tránh tập trung đông người gây khó khăn cho công tác lấy mẫu xét nghiệm.
Cũng như làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm.
Các trạm y tế phải hẹn người dân theo từng đợt. Kỳ này thì là kỳ trước nhân dân mình cũng đã biết nên.
Và không gặp khó khăn thì người dân tự nguyện tới, dù người ta đi ở Quảng Ngãi đi đâu người ta cũng tới, nhưng tự nguyện tới và cũng khai báo đầy đủ.
Tất cả các thông tin mà trạm y tế yêu cầu và chính phủ yêu cầu.
Em đến từ vùng dịch về là từ ngày 25, là hôm nay là 5 ngày.
Lúc em mới ra thì trưa đó bắt đầu có nghe thông tin là ngoài đó bắt đầu có dịch thì cũng thấy lo.
Cái ngày hôm sau nhà em về thì cũng mình từ đeo khẩu trang.
Tiếp xúc với những người tại nhà cũng còn một hai người ở nhà.
Rồi cũng phải rửa tay, rồi nói chung phải kỹ hơn.
Em có gọi điện thoại ra đây báo thì ngoài đây thông báo là.
Em hôm nay ra để lấy xét nghiệm cho cả nhà, nhà em tới 9 người đi.

hay là em chưa có áp dụng biện pháp gì

thì bây giờ em cũng không lo lắng vì đã qua mười bốn ngày và không có biểu hiện nhiều
Nhưng mà từ cái hôm mà nghe tin dịch bùng và khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm thì bắt đầu em cũng ý là cũng không lo lắng vì đã qua 14 ngày và không có biểu hiện nhiều, nhưng mà cũng đeo khẩu trang, rửa tay và hạn chế không cho bạn đi ra ngoài.
Việc lấy mẫu người về từ vùng dịch là biện pháp tầm soát nguy cơ lây nhiễm tại tp hcm hiệu quả.
Ý thức được vấn đề này, người dân đã có sự tự giác đến khai báo y tế.
Tự hạn chế tiếp xúc với người khác cũng như các biện pháp rửa tay, đeo khẩu trang.
Như khuyến cáo của ngành y tế.
Tuy nhiên vẫn có những đối tượng chưa tuân thủ nên cơ quan chức năng phải đến tận nơi để vận động.
2 ngày nay thì cũng gặp 3-4 trường hợp là có một số người đi du lịch về.
Người ta trốn tránh thì tụi em cũng xuống vận động, xuống tận nhà vận động.
Thì có ban ngành đoàn thể đi chung nữa.
Thường thường là nhiều nhất là công an, y tế xuống vận động, thì nhờ cảnh sát khu vực vận động là họ đi.
Còn thực sự là người nhà vận động thì họ không có đi như nhân viên y tế.
Khi xuống thì cũng phát tờ rơi hướng dẫn này thì mình nói chuyện ân cần thì họ cũng nghe theo.
Thì sáng nay cũng có một số trường hợp có lên đây rồi, cũng có thấy lên lấy mẫu luôn rồi.
Để thuận tiện cho người dân được tư vấn và hỗ trợ y tế lấy mẫu kịp thời.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật còn cập nhật thêm số điện thoại các trạm y tế trên địa bàn.
Bổ sung thêm các số điện thoại đường dây nóng.
Bên cạnh đó vẫn tiếp tục giám sát Covid-19 đối với toàn bộ tổ bay của các chuyến bay quốc tế.
Có lưu trú tại thành phố.
Hiện thành phố có 63 trường hợp nhiễm Covid-19, hơn 1.400 người đang cách ly tại các điểm cách ly tập trung.
Và gần 600 người đang cách ly tại nhà.
Nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc phòng ngừa sự lây lan của dịch Covid-19 trong cộng đồng.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ động rà soát, kiểm tra, đi từng ngõ gõ từng nhà để xác minh khoanh vùng.
Những người đi từ vùng dịch về để áp dụng khai báo y tế.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn quận Bình Thạnh.

ngoại trưởng nguyễn định noch tìm hiểu thêm về dịch covid mười chín trên internet